Một vụ nổ khí ga vừa xảy ra tại một ngôi nhà trên đường Yên Phụ Lớn, thành phố Hà Nội khiến nhiều người bị thương.
Hiện tại lực lượng chức năng đang triển khai các phương án để cứu nạn cứu hộ các nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ sáng nay, người dân nghe thấy tiếng nổ lớn phát ra từ nhà số 42 đường Yên Phụ Lớn, Hà Nội.
Nhiều vật dụng như cửa cuốn, cửa ra vào của các tầng và xe máy bị hất văng ra phía mặt đường.
Do ảnh hưởng từ vụ nổ, một số người đang lưu thông trên đường cũng bị thương.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Ba Đình nhanh chóng điều phương tiện cứu hộ cứu nạn cùng cán bộ chiến sĩ tới hiện trường ứng cứu các nạn nhân.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định vụ nổ do khí ga, có ít nhất 4 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân.